Từ hàng chục năm nay, khu vực này vẫn luôn quá tải, dù những điều kiện hạ tầng như kho bãi hay thiết bị phòng chống hỏa hoạn đều không đạt yêu cầu.
Trước tình hình này, từ năm 2015, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt dự án xây dựng một số đơn nguyên chợ và trung tâm thương mại ngay sát khu chợ cũ.
Nhằm tạo ra hệ thống hạ tầng kinh doanh rộng rãi hơn và bảo đảm các yêu cầu thiết yếu của một chợ đầu mối.
Và đây là những đơn nguyên trung tâm thương mại đã được dựng lên.
Tầng hiện đại.
Phía mặt tiền tầng 1, rất nhiều tiểu thương đã thuê chỗ và bắt đầu hoạt động kinh doanh.
Nhưng bên trong và cả những tầng phía trên vẫn là những hành lang vắng vẻ, những kiosk cửa đóng then cài, dù chủ đầu tư treo biển cho thuê ở những nơi dễ quan sát nhất.
Theo các chủ đầu tư, các dự án này tới nay vẫn chưa thể vận hành như mong đợi. Một phần là do thói quen của tiểu thương kinh doanh trong khu vực cũ.
Và phần khác là do những vướng mắc về.
Cơ chế, chính sách với các nhà đầu tư mô hình chợ đầu mối khiến việc triển khai kéo dài.
Còn đây là chợ đầu mối Hóc Môn, một trong những chợ đầu mối lớn nhất ở khu vực phía Nam.
Tổng diện tích 9,5 hectare, vốn đầu tư lên tới gần 100 tỷ đồng.
Cho tới nay, đây được xem là mô hình chợ đầu mối tiêu thụ nông sản khá thành công khi trở thành một trong ba điểm trung chuyển cung ứng nông sản, thực phẩm chính cho thành phố Hồ Chí Minh.
Nhà nước thì cũng là tạo điều kiện tối đa cho cái người mà đi từ ở cái chợ chợ cũ về cái chợ mới có cái khuyến khích ban đầu.
Sau khi mà đi vào cái chợ đầu mối này, cái thời gian đầu thì các cái người thương nhân cũng hết sức là khó khăn.
Có người nào mà trụ được ấy, thì đến nay thì họ rất là phát triển.
Còn những cái người nào mà trụ không được ban đầu thì họ cũng phải là bỏ cái ngành nghề đó và đi qua làm cái ngành nghề khác.
Nhưng mà hiện nay thì đối với tất cả các cái người mà kinh doanh ở chợ, các cái chủ vựa thì có một cái cuộc sống mà nó phát triển lên thấy rõ, thì đó là qua cái 15 năm mà chúng tôi quản lý thì chúng tôi cũng thấy được.
Tuy nhiên, khi đề cập tới vấn đề nâng cao chất lượng hàng hóa, chuẩn hóa hoạt động kinh doanh.
Theo mô hình các chợ đầu mối trên thế giới. Giám đốc chợ đầu mối Hóc Môn cho rằng.
Vấn đề không chỉ nằm ở những người quản lý chợ mà còn nằm ở phía những người sản xuất và cung cấp hàng hóa vào chợ.
Dẹp bỏ những cái mà làm ăn manh mún để đi vào một cái hợp tác xã, đi vào một cái công ty như thế nào chúng ta sản xuất.
Để cho hàng hóa của chúng ta cạnh tranh được với nước ngoài.
Đây là cái mà cái tương lai tôi nghĩ là tất cả cái ngành nông nghiệp của Việt Nam và nông dân.
Việt Nam cũng phải là đi vào một cái hướng cho mới thì chúng ta mới làm giàu được.
Chợ Hóc Môn chỉ là một trong số rất ít chợ đầu mối hoạt động hiệu quả.
Và phát huy được vai trò trung gian giữa những chủ vựa nông sản tới các chợ bán lẻ.
Cũng như điều tiết thị trường nông sản trên địa bàn.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, hiện tại cả nước có 94 chợ đầu mối, chiếm chưa tới 1% tổng số chợ trên toàn quốc.
Trong giai đoạn 2010 2017, tốc độ tăng trưởng chợ đầu mối chỉ đạt 4,5.
Con số này là quá thấp nếu so sánh với tốc độ phát triển thương mại nội địa trong thời gian qua.
Chợ đầu mối vẫn đóng vai trò rất quan trọng trong phát triển thị trường nội địa.
Đặc biệt là lưu thông hàng hóa, các vấn đề tức là hiện nay thì không đáp ứng được thực tế nhất.
Thì quan trọng nhất hiện nay là cái số lượng chợ đầu mối của Việt Nam.
Tức là cũng chưa đủ cho đáp ứng nhu cầu thị trường, đặc biệt nhất là các mặt hàng tiêu thụ mặt nông sản.
Cái thứ hai là đối với các chợ đầu mối thì cái cơ sở hạ tầng được đầu tư thì chưa được nhiều.
Quan trọng nữa, kể cả những cơ sở chợ đầu mối đã gọi là đang hoạt động chợ đầu mối.
Tuy nhiên thì cái sức, tức là cái dung lượng thì nó vượt quá cái diện tích của chợ đầu mối.
Như cái khả năng hoạt động của chợ đầu mối và đặc biệt nhất là cái nhu cầu lưu thông hàng hóa qua chợ đầu mối ngày càng một tăng.
Hiện tại, các chợ đầu mối tại Việt Nam chủ yếu cung cấp các mặt hàng nông sản và công nghiệp nhẹ như vải vóc, quần áo.
Đa số các chợ đầu mối vẫn áp dụng phương thức giao dịch truyền thống là giao ngay.
Mua bán qua hợp đồng.
Còn ít, không có chứng nhận xuất xứ hàng hóa.
Chủ yếu các thương lái gom hàng từ các hộ nông dân sản xuất nhỏ lẻ hoặc trang trại.
Các dịch vụ hỗ trợ mua bán như dịch vụ ngân hàng, dịch vụ bảo hiểm, dịch vụ giám định và kiểm tra chất lượng hàng hóa lưu.
Dịch vụ phân loại, bao gói, bảo quản hàng hóa nông sản hầu như chưa được tổ chức và cung ứng tại chợ.
Kể cả những chợ đầu mối nông sản quy mô lớn.
Đặc biệt, hầu hết các thương nhân trong các chợ đầu mối tại Việt Nam chưa đăng ký mã vạch cho hàng hóa của mình.
Chợ đầu mối cũng chưa đóng vai trò, tức là đóng vai trò tức là cầu nối về truy xuất nguồn gốc xuất xứ.
Từ hàng hóa từ vùng sản xuất để đảm bảo cho chính cái người sản xuất.
Bởi vì không chỉ bảo vệ người tiêu dùng mà bảo vệ cho người sản xuất.
Bởi vì người sản xuất ra giữ được cái thương hiệu, cái đặc sản của vùng miền, nhất là các mặt hàng nông sản, các mặt hàng thực phẩm.
Các mặt hàng thì như vậy thì mới tạo.
Giá trị gia tăng cũng như là thúc đẩy ổn định trên cái tiêu thụ trên thị trường nội địa.
Nếu mà các công ty phân phối trên các chợ đầu mối lớn mà không tham gia vào quá trình truy xuất nguồn gốc.
Thì sẽ gặp khó khăn, đó là họ không cung cấp cơ sở dữ liệu.
Thì khách hàng rồi các đối tác tiềm năng truy xuất trên tìm kiếm thông tin trên cái cơ sở dữ liệu sản phẩm vật phẩm quốc gia.
Mà không thấy có thông tin đó thì cái niềm tin đối với cả khách hàng sẽ bị giảm.
Thì cái thiệt hại đối với nhà cung cấp là có thể thấy trước mắt.
Chúng tôi cũng đã tổ chức một đoàn công tác sang Pháp để học hỏi kinh nghiệm của phía bạn trong cái việc xây dựng chợ đầu mối này.
Họ làm rất bài bản và hầu hết tất cả những cái điều kiện hạ tầng.
Rồi đến kể cả những cái văn phòng của cơ quan quản lý nhà nước như là thú y.
Như là môi trường, an ninh, cháy nổ, vân vân, mọi cái là đều được đặt tại cái chợ đầu mối này.
Hiện nay chúng ta đều phải nhìn thấy là các chợ đầu mối tại kể cả ở Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng chưa đáp ứng được cái nhu cầu thị trường cũng như là nhu cầu, cái yêu cầu của quản lý nhà nước.
Và cái việc mà chúng ta phải suy nghĩ rất nghiêm túc trong cái việc phát triển một cái chợ đầu mối.
Để đáp ứng được cái yêu cầu này là rất là cấp bách.
Trước tình hình này, trong tháng 6 vừa qua, Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo về phát triển chợ đầu mối.
Để nhìn nhận cụ thể về vai trò của mô hình thương mại này.
Những tồn tại và nguyên nhân của nó nhằm tìm ra những biện pháp thúc đẩy mô hình chợ đầu mối phát triển hơn nữa. Mạng lưới chợ đầu mối Việt Nam hiện nay mặc dù có một số mô hình tổ chức bước đầu phát triển khá tốt nhưng vẫn có.